Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch lên đến 180 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá thành công.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành bắt quả tang đối tượng Vũ Thị Phượng, trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang về hành vi tổ chức đánh bạc.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng và các dữ liệu thu thập được, cơ quan công an đã tiến hành triệu tập 13 đối tượng khác có liên quan.
Chủ yếu cư trú trên địa bàn thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần và phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an xác định số tiền giao dịch của đường dây này mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Các đối tượng hoạt động từ đầu tháng 1 năm 2023, vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.